Công an huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định cho biết trong 2 ngày qua, đơn vị liên tiếp bắt giữ quả tang.
Vụ tàng trữ, vận chuyển trái phép, thu giữ tổng cộng 34,9 kg pháo.
Theo đó, ngày 16 tháng 12, Công an huyện Ý Yên bắt quả tang và khám xét đối tượng Nguyễn Tuấn Hùng.
Đang vận chuyển và tàng trữ 13 hộp pháo giàn loại 36 quả một giàn, tổng trọng lượng 18 kg.
Qua điều tra, đối tượng khai nhận đã mua số pháo này qua mạng internet.
Trước đó một ngày, Công an huyện Ý Yên phát hiện bắt quả tang Nguyễn Đăng Hòa, 30 tuổi.
Trú tại xã Yên Ninh, huyện Ý Yên đang vận chuyển 12 hộp pháo giàn với tổng trọng lượng 16,9 kg.
Lực lượng chức năng đã thu giữ niêm phong toàn bộ số pháo và lập biên bản xử lý các đối tượng vi phạm.